Hà Nội có 2.908 ca Covid-19 mới, cao nhất ở Hoàng Mai và Đông Anh.
Sở Y tế Hà Nội ngày 11 tháng 2 công bố 2.908 trường hợp COVID-19 với 610 F trong cộng đồng và 2.298 ca đã cách ly.
Số ca nhiễm ghi nhận trong ngày tăng 21 ca so với ngày hôm qua.
Nhóm bệnh nhân covid mười chín mới trú tại 483 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Các địa phương ghi nhận số ca F lớn nhất trong ngày là Hoàng Mai với 112 ca, Đông Anh 106 ca.
Chương Mỹ 101 ca, Đống Đa 95 ca, Hoài Đức 94 ca.
Một số địa bàn xã phường có số ca nhiễm cao hôm nay là Hoàng Liệt, Hoàng Văn Thụ, Mai Động, Hoàng Mai.
Thụy Phương, Cổ Nhuế, Bắc Từ Liêm, Dục Tú, Kim Trung, Đông Hội, Đông Anh.
Yên Thường, Gia Lâm, Tân Triều, Vĩnh Quỳnh, Thanh Trì, Thọ An, Đan Phượng, Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Trung Hòa.
Chương Mỹ, Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Chi Đông, Tiền Phong, Mê Linh, Đức Giang, Long Biên, Phương Trung, Thanh Oai.
Như vậy, từ đầu đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 tới nay.
Địa bàn Hà Nội đã ghi nhận tổng số 165.817 ca covid mười chín.
Riêng từ thời điểm áp dụng thích ứng an toàn linh hoạt covid mười chín.
Từ ngày 11 tháng 10, toàn thành phố có thêm 161.779 ca F mới.
Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước về số ca F mới mỗi ngày.
Các quận huyện có số ca f cộng dồn lớn nhất từ đầu năm 2021 tới ngày 12 tháng 2 năm 2022.
Là Hoàng Mai 12.757 ca f, Đống Đa 11.895 f, Nam Từ Liêm 9.092 f.
Gia Lâm 8.265 f.
và Thanh Trì 8.261 f. Theo thống.
các quận huyện có số ca f cộng dồn lớn nhất từ đầu năm hai nghìn hai mươi một tới ngày mười hai tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai là hoàng mai mười hai tám trăm hai mươi một ca f mới
Và theo dõi cách ly tại nhà 62.251 ca.
Những ngày gần đây, khi Hà Nội liên tục có số ca mắc COVID-19 cao nhất cả nước.
Thị trường chợ đen bán thuốc chữa COVID-19 càng nóng.
Trên mạng xã hội, nhiều hội nhóm được lập ra như chỗ thuốc Hapulico.
Chợ thuốc Monupiravir để giao bán rầm rộ các loại thuốc điều trị COVID-19.
Của Nga, Trung Quốc, Ấn Độ thu hút nhiều người quan tâm.
Ở Hà Nội, chỉ cần có nhu cầu mua thuốc điều trị COVID-19 là khách hàng.
Được các đối tượng giao bán trên mạng xã hội cung cấp.
Hầu hết các đối tượng bán thuốc đều muốn giao qua dịch vụ để tránh bị phát hiện.
Hoặc dẫn dụ khách đến những địa chỉ định trước rồi lén lút giao hàng, rồi nhanh chóng rời đi.
Tại nhóm chợ thuốc Monopiravir có khoảng 700 thành viên, tràn lan lời rao bán thuốc điều trị COVID-19.
Chỉ trong ngày 9 tháng 2, có hàng chục tài khoản đăng thông tin bán thuốc Monupiravir.
Các tài khoản này đăng hàng loạt dòng trạng thái rao bán để thu hút sự chú ý.
Những tài khoản này còn đăng kèm những hình ảnh các loại thuốc, công dụng uống thuốc nhanh âm tính.
Không để lại di chứng và hướng dẫn sử dụng.
Một lọ Monupiravir Molas dùng cho một người trong 5 ngày, bảo đảm khỏi, 8 viên chia hai lần uống.
Những quảng cáo này nhận được hàng chục bình luận hỏi giá và nhận báo giá.
Không ít những tài khoản có hàng nghìn bạn bè đã được sử dụng từ lâu.
Nhiều tài khoản cung cấp số điện thoại di động.
Tài khoản ngân hàng.
Hai loại thuốc kháng virus là Monopiravir và Favipiravir gắn mác hàng xách tay đang được rao bán nhiều nhất.
Theo quảng cáo, Monupiravir Molas có giá trung bình từ 1,4 đến 2,2 triệu đồng một lọ trên 40 viên.
Monupiravir 200 mg Optimus giá 8,2 triệu đồng một hộp, còn Monupiravir 400 mg Stella có giá là 14 triệu đồng một hộp.
Mức giá này cao hơn nhiều lần so với giá trên thị trường thương mại quốc tế.
Chẳng hạn trên trang thương mại điện tử indiamart.com, một hộp Monupiravir Molas được rao bán giá khoảng 2.400 rupee Ấn Độ, bằng khoảng 726.000 đồng.
Đặc điểm của các loại thuốc này đều không có tem nhãn phụ.
Người bán hàng chỉ cam kết bằng miệng là hàng xách tay, có người dùng đã khỏi và không có bất cứ giấy tờ gì đảm bảo.
Mặc dù tâm trạng lo lắng khi phát hiện ra mình là F0 dẫn đến có bệnh thì vái tứ phương là tâm lý chung của nhiều bệnh nhân và gia đình.
Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc không có hướng dẫn hay chỉ định của bác sĩ là vô cùng nguy hiểm, đặc biệt là những loại thuốc còn chưa được phép bán trên thị trường.
Bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà không nên vì quá hoang mang mà tự mua những loại thuốc được bán chui và không có giấy tờ đảm bảo.
Xung quanh việc Hà Nội cho học sinh đến trường trở lại nhưng không tổ chức ăn bán trú hay căng tin.
Nhiều phụ huynh cho rằng vì học sinh tiểu học chỉ học trực tiếp một buổi một ngày, nhà trường không tổ chức bán trú.
Gây rất nhiều khó khăn, vất vả cho gia đình.
Mới đây, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng đã có phản hồi về vấn đề này.
Theo đó, bố mẹ sáng đưa con đến trường rồi đến cơ quan chưa được bao lâu thì lại đến giờ đón con về nhà.
Rồi lại lo ăn uống để chiều con tiếp tục học online.
Sau 8 tháng con ở nhà, có tin trường mở cửa trở lại, chị Nguyễn Dung, huyện Hoài Đức như mở cờ trong bụng.
Tuy nhiên, khi con trở lại trường, chị đứng trước bài toán khó khăn là chuyện đưa đón.
Cơ quan cách trường con hơn 8 cây số, sáng sớm chị Dung phải dậy sớm đưa con đi học.
Nhưng chưa hết, bởi lại phải tính buổi trưa phi xe máy về trường đón con.
Quay đi quay lại, chỉ đưa với đón thôi đã hết nửa ngày.
Việc đưa đón như thế này rất vất vả và mất quá nhiều thời gian.
Nếu tình hình này kéo dài, tôi chưa biết phải xoay sở ra sao, chị Dung lo lắng.
Câu chuyện của chị Dung có lẽ cũng tương tự như hoàn cảnh của nhiều ông bố bà mẹ khác.
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ.
Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho hay.
Việc trẻ em ăn nghỉ, nằm cùng phòng cũng có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 nếu phòng ăn.
Lớp học không thông thoáng.
Tuy nhiên, theo ông Phu, trong giai đoạn này, nếu để trẻ ở nhà.
Trẻ vẫn hoàn toàn có thể bị nhiễm covid 19 nếu không phòng bệnh tốt.
Bởi hiện nay, việc lây nhiễm trong cộng đồng cũng rất nhiều.
Số ca lây nhiễm trong gia đình cũng khá lớn.
Như vậy, dù ở đâu đi chăng nữa, nếu việc phòng bệnh không tốt.
Thì trẻ cũng đều có thể bị lây nhiễm.
Xét về rủi ro của trẻ cho đến trường với rủi ro về thể chất, tinh thần khi trẻ ở nhà.
Cũng như sự bất cập khó khăn cho phụ huynh khi đưa đón học sinh nếu học một buổi một ngày.
Tôi cho rằng không cần thiết phải cho trẻ chỉ học một buổi một ngày, bỏ bán trú.
Mà có thể cho trẻ ở bán trú, song cần tăng cường các biện pháp phòng bệnh, ông Phu nói.
Ông Fu cho rằng các nhà quản lý, phụ huynh cũng cần hiểu.
Nếu đã lây nhiễm thì trong một buổi đi học trong ngày đã có thể lây.
Tuy nhiên, dù có tổ chức bán trú, các nhà trường vẫn phải đặt việc phòng bệnh lên trên hết.
Cùng với đó, ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Việc các học sinh không ăn bán trú ở trường là vấn đề mà sở quan tâm vì hiện rất nhiều phụ huynh lo lắng.
Theo ông Cương, thời gian tới, sở sẽ đề xuất lên Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về vấn đề này.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 học bán trú trở lại.
Đặc biệt là các trường phải đảm bảo an toàn cho học sinh về phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng mong muốn thời gian này phụ huynh học sinh đồng hành cùng nhà trường.
Nghiêm túc thực hiện 5K, cùng giám sát và tuân thủ nguyên tắc.
Một cung đường hai điểm đến để đảm bảo an toàn khi học sinh trở lại, ông Cương nói.